Theo thông báo mới nhất của Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc, tính đến hết ngày 16 tháng 2 tại Trung Quốc đại lục.
Tổng cộng đã có 1.770 ca tử vong do nhiễm bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona COVID-19 gây ra.
Riêng trong ngày 16 tháng 2 đã có 105 ca tử vong.
Trong số 105 ca tử vong mới, có 100 ca tại tỉnh Hồ Bắc, 3 tại tỉnh Hà Nam và 2 tại tỉnh Quảng Đông.
Như vậy, tại tâm dịch Hồ Bắc, tính đến hiện tại đã có tổng cộng 1.696 ca tử vong.
Về các trường hợp nhiễm mới, ngày 16 tháng 2, Trung Quốc đại lục ghi nhận thêm 2.048 ca.
Trong đó gần 90% tại thủ phủ Vũ Hán của Hồ Bắc với 1.933 ca.
Như vậy, tổng số ca nhiễm đã lên đến 70.548 ca, tổng cộng đã có 10.844 bệnh nhân nhiễm COVID-19 hồi phục và xuất viện.